Tại Hà Nội, nhà xuất bản Kim Đồng đã tổ chức buổi tọa đàm về văn học Nga dành cho thiếu nhi với chủ đề Còn mãi những cánh buồm đỏ thắm.
Văn học Nga là món ăn tinh thần đã nuôi dưỡng tâm hồn của bao thế hệ độc giả thanh thiếu niên Việt Nam.
Lớp lớp độc giả trẻ đã mơ ước, đã vui buồn, đã say mê và đã trưởng thành cùng với những tác phẩm như Chiếc nhẫn bằng thép của Paustovsky.
Dagestan của tôi của Rasul Gamzatov, Thép đã tôi thế đấy của Ostrovsky hay Masimka của Stanley Kovic.
Văn học Nga là mẫu mực của chủ nghĩa nhân đạo và giá trị tinh thần.
Có lẽ vì vậy mà đến tận ngày nay các tác phẩm văn học Nga với vẻ đẹp thơ mộng vẫn có sức sống bền bỉ cùng sự ủng hộ của độc giả nhiều thế hệ.
Văn học Nga nó là một cái nền văn, một trong những cái nền văn học lớn của thế giới.
Trong đó nhất là sách cho các thế hệ.
Đặc biệt là từ những cái thế hệ nhỏ thì riêng tôi đánh giá là có một cái hệ thống sách rất là đáng đọc.
Văn học Nga vẫn luôn mang đến cho mình một cái cảm giác về niềm hoài cổ và cái tính chất Nga rất là đậm đặc trong đó.
Mình rất là thích là cái như là những một số về cái folklore trong các tác phẩm văn học Nga thì mình rất là thích thú.
Vừa qua, nhà xuất bản sách Kim Đồng đã ra mắt.
Ấn phẩm mới bộ sách văn học Nga, tác phẩm chọn lọc gồm các tựa sách đã gắn liền với thế hệ các bạn đọc trẻ Việt Nam.
Đồng thời tổ chức buổi tọa đàm với tựa đề Còn mãi những cánh buồm đỏ thắm như một lời tri ân đến với độc giả.
Như mọi người cũng thấy là cái sự trở lại của văn học Nga thì cũng là sự trở lại của các tác phẩm kinh điển thôi.
Tuy nhiên thì thế hệ bạn đọc thì đã thay đổi rồi.
Nên là chúng tôi bắt buộc phải có những cái tìm tòi để mang đến những cái hình thức mới.
Trong khi một số người cho rằng tại Việt Nam hiện nay văn học thiếu nhi Nga có phần lép vế so với các tác phẩm Anh, Mỹ.
Thì đại diện nhà xuất bản Kim Đồng có ý kiến khác.
Qua cái văn học Nga, người ta hiểu thêm về một nền văn hóa rất là sâu sắc, một nền văn hóa văn minh và nhân bản.
Thì tôi nghĩ rằng thì sức sống của văn học Nga thì còn rất bền lâu.
Các thế hệ trước cũng thế mà các thế hệ bây giờ cũng thế.
Là họ hướng đến những cái gì tốt đẹp, cao cả, đó, dạy cho người ta biết yêu thương, biết ghét, biết sống có trách nhiệm với mọi người.
Cho nên tôi tin chắc là các bạn trẻ Việt Nam sẽ đón nhận một cách hồ hởi.
Văn học kinh điển Nga vẫn có một sức sống vượt thời gian vì những cảnh tượng, số phận, cảm xúc mà nó miêu tả và gợi ra chẳng bao giờ là cũ.
Vẻ đẹp và giá trị tầm cỡ của các tác phẩm ấy vẫn tiếp tục hấp dẫn độc giả Việt Nam để văn học Nga và nước Nga luôn gần gũi trong tình yêu người Việt.